Trong khi đó, tài khoản khác lại bình luận: "Mình biết là nhiều người không đồng tình với việc đi quyên góp ủng hộ cho M, vì dù sao hành động của cô bé là không đúng.
Nhưng cái mà mọi người muốn giúp đỡ là sự khó khăn của gia đình bé, chứ không phải họ cho tiền là vì muốn cổ suý việc làm lấy đồ này.
Cũng rất ủng hộ cách làm của mẹ mờ, chia sẻ những gì mình nhận được với người có chung hoàn cảnh.
Hy vọng với sự động viên cũng như khuyên bảo của những người xung quanh, M sẽ nhận thức được lỗi sai, đi đúng hướng và sống tốt hơn.
Trước đó, vào ngày 4 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can Cao Thị Mai Hường, 29 tuổi.
Ngụ tại phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa về tội làm nhục người khác và cưỡng đoạt tài sản, khởi tố bị can, bắt tạm giam Trịnh Đình Anh, 31 tuổi, chồng Hường, về tội cưỡng đoạt tài sản.
Điều tra xác định, ngày 25 tháng 11, sau khi phát hiện cửa hàng bị mất trộm quần áo, Cao Thị Mai Hường đã sử dụng trang Facebook.
Cá nhân có tên là Mai Hường đăng nội dung shop đã tìm được thủ phạm ăn cắp, nếu trong vòng 24 giờ không liên hệ với shop sẽ trình báo công an, kèm theo hình ảnh và số điện thoại của Hường.
Sau khi đọc được thông tin trên, thì em VTTM và LTH 17 tuổi, ngụ tại phường Quảng Vinh, thành phố Sầm Sơn, hiện học tại một trường trung học phổ thông trên địa bàn.
Đã chủ động liên hệ với Hường để xin lỗi về việc ngày 18 tháng 11 có đến shop Mai Hường để lấy trộm quần áo.
Tuy nhiên, Hương không đồng ý mà yêu cầu.
Hai em M và H đến cửa hàng quần áo để nói chuyện.
Vào khoảng 9 giờ ngày 26 tháng 11, hai nữ sinh đi xe máy đến cửa hàng Mai Hường. Lúc này em H đứng ngoài, còn em M đi vào trong.
Tại tầng trệt, M gặp Hường và bà Dương Thị L, 54 tuổi, là mẹ chồng của Hường, cùng một số nhân viên bán hàng.
Mai Hường chủ động bảo nhân viên của mình cầm máy điện thoại để quay video, đồng thời yêu cầu M cởi mũ bảo hiểm, khẩu trang che mặt để Hường quay clip.
do em mở không đồng ý nên hường đã dùng tay tác vào máy
Hường đã dùng tay tát vào mặt và dùng chân đạp vào đầu, bà L cũng lao vào dùng tay túm tóc em.
Tiếp đó Cao Thị Mai Hường đã kéo áo và dùng kéo cắt tóc, cắt đứt áo ngực của M.
Chồng Hường là Trịnh Đình Anh lúc này đến shop đã đưa em M lên tầng 2 và yêu cầu em trong 3 ngày phải khắc phục số tiền là 15 triệu đồng.
Bạn đi cùng cũng bị shop này yêu cầu đền bù 15 triệu đồng, nếu không sẽ báo công an.
Vì không lo được tiền nên em M liên tục nhắn tin xin lỗi mong được tha thứ, nhưng cả Đình Anh và Mai Hường không đồng ý.
Liên tục nhắn tin đe dọa, yêu cầu phải giao đủ số tiền, nếu không sẽ báo công an và đưa thông tin về nhà trường và địa phương nơi em cư trú học tập.
Thưa quý vị, việc nhiều người đã đến nhà thăm hỏi, động viên, thậm chí là kêu gọi ủng hộ, giúp đỡ từ cộng đồng, một lần nữa gây tranh luận trong cộng đồng mạng.
Nhiều ý kiến cho rằng việc nhận được sự ủng hộ, bảo trợ từ mạng xã hội sẽ khiến cho nữ sinh quên đi lỗi lầm của mình, không thể răn đe làm gương cho những đứa trẻ khác.
Chuyện kéo đến cho tiền.
Nữ sinh trộm váy dễ gây tranh cãi.
Chiều mùng 5 tháng 12 vừa qua, Huấn Hoa Hồng, một YouTuber có tiếng trong giới trẻ đến nhà nữ sinh này động viên, ủng hộ 40 triệu đồng.
Huấn Hoa Hồng không quên livestream trên mạng xã hội cả quá trình từ lúc thăm hỏi mẹ nữ sinh HM cho tới lúc kéo lên tận phòng em này đang nằm nghỉ để động viên.
Điều này đã khiến cho dư luận đặt câu hỏi về mục đích của hoạt động này, vì sự cảm thông, chia sẻ hay còn có cả yếu tố lợi dụng sự kiện để câu like, câu view.
Việc kéo đến nhà nữ.
Sinh cho tiền có phải là hơi quá hay không?
Chuyên gia tâm lý Hồng Hương, thường trực Thư viện lưu trú thuộc Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam đã lên tiếng cảnh báo về diễn biến này của sự việc.
Theo bà Hồng Hương, việc mọi người giúp được phần nào cho gia đình nữ sinh này là đáng quý, thể hiện sự đồng cảm, chia sẻ với những hoàn cảnh, những người khó khăn trong xã hội.
Tuy nhiên, xét trên góc độ bảo vệ trẻ em, đặc biệt là trong trường hợp của em HM thì phải có sự định hướng rất rõ ràng, không được làm như vậy.
Bà Hương nói.
Và cho rằng trong chuyện nhạy cảm như thế này cần phải giữ kín thông tin về thân nhân của bé gái.
Ngoài ra, chuyên gia tâm lý phân tích cần lên án hành vi bạo hành trẻ em dã man, nhưng rõ ràng nữ sinh HM đã có hành vi sai ngay từ ban đầu.
Theo bà Hương, cần phải làm rõ việc nữ sinh lấy trộm chiếc váy là hành động bồng bột, nhất thời kiểu phúc tội nghiệp của trẻ nghèo hay xuất phát từ tâm lý ăn chơi đua đòi.
Khi chưa tìm hiểu rõ về bé gái này mà mọi người kéo đến hỏi thăm.
Ủng hộ tiền bạc thì có thể khiến cho sự việc chuyển thành hướng khác.
Đứa trẻ từ suy nghĩ mình là người có lỗi lại chỉ nghĩ bản thân là nạn nhân.
Lúc đầu bạn ấy sợ lên gặp công an, tức là đang nhận thức được hành vi sai trái của mình.
Nhưng khi tất cả mọi người ồ ạt kéo đến nhà thăm hỏi, ủng hộ tiền bạc, rồi còn đăng lên mạng xã hội như thế này.
Đứa trẻ có thể sẽ không phát triển được suy nghĩ đúng đắn khi nhận thấy đây là một cơ hội để có thêm cái nọ cái kia.
Trường hợp này ít xảy ra nhưng không có nghĩa là không xảy ra.
Bà Hương phân tích.
Nhìn nhận sâu hơn, hiện tượng mọi người ồ ạt đến giúp đỡ rồi đăng tải trên mạng xã hội.
Mang theo một nguy cơ về vấn đề giáo dục trẻ em nói chung.
Nhiều trẻ em khác còn đang trong độ tuổi non nớt bồng bột sẽ không nhìn ra vấn đề sai trái của hành vi trộm cắp vặt.
Mà khi nhìn thấy sự việc bé HM được mọi người giúp đỡ có thể sẽ học theo, dẫn đến suy nghĩ lệch lạc.
Cho rằng đây là một cơ hội để có tiền, đặc biệt với những bạn ăn chơi đua đòi.
Chuyên gia Hồng Hương cảnh báo.
Đây là vấn đề thực sự quan ngại, không tốt, bởi như thế có thể sẽ vô tình thành một vết dầu loang làm hại các em về sau.
Trong sự việc nữ sinh ở Thanh Hóa lần này, tôi mong là hành động của cô bé chỉ là sự bồng bột nhất thời.
Nhưng nếu bạn ấy là người có tính cách lanh, sắc sảo kiểu trẻ con mà gia đình không nhìn nhận mọi việc một cách đúng đắn.
Thì biết đâu, điều đấy lại đẩy con đi theo một hướng khác, chuyên gia Hồng Hương bày tỏ.
Theo bà Hương, mẹ cô bé cần trò chuyện với con nhiều hơn.
Đưa con đến bác sĩ tâm lý để chữa lành tổn thương tâm lý.
Đồng thời tìm hiểu xem việc trộm váy là hành động bồng bột nhất thời hay là xuất phát từ tâm lý ăn chơi đua đòi.
Hoặc đó là biểu hiện của chứng cưỡng bức tâm lý, một dạng bệnh lý trong tâm, hành động không có động cơ.
Chuyện trẻ em có sự mong muốn được sở hữu những vật chất là một tâm lý bình thường.
Và đó là cơ hội để chúng ta dạy trẻ về giá trị của lao động và quản lý sử dụng tài chính cá nhân cho các em.
Chuyên gia Hồng Hương nói.
Thưa quý vị, thưa các bạn, trường hợp của nữ sinh lần này là một tiếng chuông cảnh báo về vấn đề giáo dục ngoài nhà trường.
Trong công tác giáo dục và bảo vệ trẻ em, gia đình đừng chỉ chăm chăm nhìn vào việc thành tích học tập trên lớp.
Mà cần phải chú ý giáo dục về vấn đề lối sống.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất có liên quan đến vụ việc.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.